Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình điều tra bước đầu cho thấy, ngày mười tháng 7 năm 2021, ông Nguyễn Thanh Hải, trú tại thôn 3, xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đi từ phường 10 quận Tân Bình, tp Hcm về văn phòng nhà xe Tiến Oanh ở 143 đường Hai Bà Trưng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nhưng không khai báo y tế và không thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh mà đi nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến ngày 17 tháng 7, ông Hải mới đến Bệnh viện Đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột làm xét nghiệm test nhanh và kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Nhưng ông Hải vẫn không khai báo trung thực nên cơ quan chức năng chưa xác định được nguồn lây nhiễm, gây khó khăn cho công tác truy vết.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Đắk Lắk, đến nay đã xác định có 13 người nhiễm COVID-19 do ông Hải có tiếp xúc.